Liên quan đến vụ cá bè chết trắng cả một đoạn sông La Ngà mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày hôm nay, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cho biết, qua thống kê số lượng cá bè bị chết đã lên đến gần 1.000 tấn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã vào cuộc để phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai làm rõ nguyên nhân sự việc.
Cụ thể số lượng cá chết được xác định của 81 hộ của huyện Định Quán với 976,4 tấn.
Chủ yếu là cá lăng, cá mè, cá nheo, cá riêu hồng.
Chính quyền địa phương kiến nghị các cơ quan chuyên môn sớm có kết quả phân tích, xác định nguyên nhân cá chết để có hướng giải quyết.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có văn bản yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai xử lý và xác định nguyên nhân tình trạng cá chết trên sông La Nga.
Giao Tổng cục Môi trường phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chuyên môn của tỉnh Đồng Nai làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu một số cơ quan chuyên môn tỉnh Đồng Nai nhận định có khả năng do mưa cuốn theo chất bẩn từ thượng nguồn xuống hạ nguồn.
Lượng nước lớn đổ về khiến cá thiếu oxy dẫn đến chết hàng loạt.